Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020 với đa số các đại biểu tán thành.
Đã có 88,20% các đại biểu tán thành thông qua nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Theo đó, tổng sản phẩm trong nước GDP tăng khoảng 6,8%, tốc độ tăng giá tiêu dùng bình quân CPI dưới 4%.
Tổng kim ngạch xuất khẩu tăng khoảng 7%, tổng vốn đầu tư phát triển toàn xã hội tăng khoảng 33 đến 34% GDP.
Tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn nghèo tiếp cận đa chiều giảm từ 1 đến 1,5%, riêng các huyện nghèo giảm 4%.
Tỷ lệ thất nghiệp của lao động trong độ tuổi ở khu vực thành thị dưới 4%, tỷ lệ lao động qua đào tạo đạt khoảng 65%.
Trong đó tỷ lệ lao động qua đào tạo có bằng chứng chỉ đạt khoảng 25%. Số giường bệnh trên một vạn dân không tính giường trạm y tế xã đạt 28 giường bệnh.
Tỷ lệ dân số tham gia bảo hiểm y tế đạt 90,5.